Có 24 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Đến sáng nay ngày 17 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thực hiện xét nghiệm các mẫu gộp tầm soát tất cả công nhân.
Tại công ty Houseware ở phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An và đã phát hiện thêm hai mẫu gộp dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện công ty đã được phong tỏa, lấy mẫu tất cả hơn 450 công nhân để xét nghiệm.
Theo đó, đối với các mẫu gộp phát hiện dương tính.
Thì ngành y tế sẽ tiến hành xét nghiệm từng cá nhân để xác định ca mắc nhằm kịp thời cách ly điều trị.
Trước đó, thông báo kết quả xét nghiệm RT-PCR mới nhất ghi nhận 7 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là công nhân công ty Houseware đã được Bộ Y tế công bố mã số bệnh nhân.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Bình Dương đã triển khai các biện pháp khẩn trương cách ly điều trị các bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, tổ chức cách ly tập trung số công nhân diện F1.
Đồng thời phong tỏa công ty Houseware để điều tra dịch tễ, phun xịt khử khuẩn.
Vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc tăng cường thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó yêu cầu quyết liệt xử lý, xử phạt đối với các trường hợp không tuân thủ 5K.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu phát huy vai trò tổ công tác phòng chống covid mười chín.
Tại phường, xã, thị trấn và các lực lượng chức năng của địa phương trong việc kiểm tra, nhắc nhở.
Và xử phạt đối với các trường hợp không chấp hành 5K.
Đặc biệt là việc không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách, các trường hợp tụ tập đông người.
Tại khu dân cư, khu đất trống hoặc dọc bờ sông, nơi buôn bán hàng rong, nước giải khát.
Tại phía trước các công ty, trung cư, tòa nhà, bệnh viện, lề đường.
Việc quyết liệt xử lý này nhằm triệt để khoanh vùng, dập dịch và hạn chế nguồn lây nhiễm.
Của các chùm ca bệnh mới phát sinh.
Bởi theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, việc áp dụng giãn cách xã hội tại thành phố.
Vẫn còn tồn tại một số hạn chế như còn các trường hợp không thực hiện 5K.
Nhưng chưa được xử lý nghiêm kịp thời.
Công nhân phải có kết quả xét nghiệm âm tính khi đi làm lại.
Đó là một trong những nội dung được nhấn mạnh trong quy định tạm thời đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành.
Cụ thể với địa phương thực hiện chỉ thị 15.
Chỉ thị 19 và trạng thái bình thường mới, người lao động trên địa bàn được phép đi làm.
Khi có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi đi làm.
Vào ngày 20 tháng 6.
Địa phương thực hiện chỉ thị 16 thì lao động tập trung tại nơi ở do cơ sở sản xuất.
Kinh doanh tổ chức và có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần với virus SARS cov hai.
Người lao động ở nơi thực hiện chỉ thị 16 không được đi làm.
Nếu bắt buộc phải đi làm thì được bố trí khu vực ở và làm việc riêng biệt.
Với nhóm lao động.
nếu bắt buộc phải đi làm thì được bố trí khu vực ở và làm việc riêng biệt
Vì Tuấn đang được chữa trị bệnh tâm thần và thường xuyên phá phách trong nhà nên anh Lĩnh ngăn cản và mắng Tuấn. Sau đó Tuấn bỏ đi, anh Lĩnh liền gọi thêm một người anh ruột để đuổi theo nhưng không kịp. Đến khoảng 4 giờ 30 phút, anh Lĩnh quay về nhà kiểm tra thì phát hiện mẹ mình đã tử vong giữa sân.
Trên người có nhiều vết thương.
Ngay sau đó, anh Lĩnh đã trình báo vụ việc đến cơ quan công an.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an đã truy tìm và bắt được Tuấn.
Cách nhà khoảng 1 km.
Tại cơ quan công an, Tuấn đã thừa nhận hành vi giết chết mẹ mình.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án.
bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 24 kg ma túy.
Chuyên án thành công đã góp phần chặt đứt đường dây buôn bán vận chuyển ma túy.
Xuyên quốc gia qua địa bàn tỉnh Điện Biên.
Các đối tượng bị bắt giữ là Ly A Sà và Vàng A Thào, cùng có hộ khẩu thường trú.
Tại xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy gồm 21 kg ma túy đá và 8 bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 2,4 kg được mua tại khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện chuyên án đang tiếp tục.
Được điều tra mở rộng.
Chia nhỏ ma túy nhét vào dạ dày lợn cấp đông, sau đó gắn thiết bị định vị.
Để vận chuyển ra nước ngoài tiêu thụ.
Đó là thủ đoạn hết sức tinh vi của đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng có quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Đối tượng Hang Jong Sen sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều hành đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về tp hcm.
Sau đó đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 5, ban chuyên án bắt quả tang một xe ô tô chở 3 thùng mì tôm.
Chứa 10 kg ma túy ketamin ở quận Tân Bình, tp Hcm.
Từ manh mối này, các trinh sát đã tổ chức khám xét xưởng rộng 300 m2.
Tại xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội, do hang Jensen thuê để làm kho đông lạnh.
Tại đây, ban chuyên án đã phát hiện 90 kg ma túy được chia nhỏ.
nhét vào chín trăm linh kg ma túy
Dạ dày lợn cấp đông, sau đó ép chân không.
Nghi phạm đã gắn thiết bị định vị vào lô hàng để theo dõi quá trình vận chuyển sang Trung Quốc.

Và số hàng này được tập kết tại ấp 3, xã Tân Kiên, quận Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi lô hàng đang chuẩn bị được vận chuyển ra Hà Nội thì bị bắt giữ.
Ban chuyên án đã thu giữ 150 kg ma túy được giấu trong 5 máy motor điện.
Liên quan đến đường dây này, đến nay ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 270 kg ketamin.
Đồng thời làm rõ đường dây này đã vận chuyển và bị thu giữ là 540 kg ma túy tổng hợp.
Số ma túy này chúng tôi xác định là các đối tượng đã được vận chuyển từ Campuchia.
Qua các cái cửa khẩu phía Tây Nam.
Và đây cũng là nguồn từ tam giác vàng qua Thái Lan, qua Lào, qua Campuchia sang.
Các đối tượng sẽ tiếp tục mua thịt sạch ở một cái công ty.
Và lấy cái kiểm định vệ sinh an toàn thực phẩm, đóng dấu kẹp chì đưa container để đi sang Trung Quốc.
Và như vậy thì cái tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Bởi vì như các bạn biết, nếu như mà bình thường các cơ quan kiểm soát công khai mà phát hiện các container nghi vấn.
Thế và nếu phải cam kết, nếu không phát hiện gì mà vi phạm.
Thì phải đền toàn bộ, bồi thường toàn bộ những cái hàng hóa đông lạnh.
Vì bỏ ra ngoài chỉ một thời gian ngắn là rã đông là hỏng hết.
Nhưng đây cũng là rất khó khăn.
Mà chúng tôi phải tập trung điều tra một thời gian rất dài.
Có thể nói nhiều địa phương và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ phối hợp với nhiều chức năng.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng, làm rõ những đối tượng liên quan.
Đối với những đối tượng chủ mưu cầm đầu hiện ở tại Campuchia và Trung Quốc.
Cục sẽ phối hợp với cảnh sát Trung Quốc, cảnh sát Campuchia để xác minh, lập chuyên án chung, bóc gỡ toàn bộ tổ chức tội phạm nguy hiểm này.
Đối với các đối tượng hiện đang ở các nước châu Âu, thông qua kênh hợp tác quốc tế Interpol.
Sẽ trao đổi thông tin, phối hợp xác minh làm rõ để ngăn chặn nguồn ma túy tổng hợp thẩm lậu qua đường hàng không. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị đến với.

mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật

Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.